Trước tình hình diễn biến nhanh và bất thường của cơn bão số 2, chiều nay ngày 16 tháng 7.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hải Phòng đã ban hành thông báo.
Về việc đình chỉ các hoạt động giao thông đường thủy nội địa, vui chơi giải trí trên các khu vực biển đảo và ven sông.
Theo đó, đình chỉ các hoạt động vận tải đường thủy nội địa gồm các tuyến vận hành khách.
Vận tải hàng hóa từ 16 h ngày 16 tháng 7, riêng tuyến Cát Bà Bến Bính và ngược lại dừng từ 13 h 30 phút ngày 16 tháng 7.
Các tuyến phà biển, phà sông dừng hoạt động từ 17 h ngày 16 tháng 7.
Các hoạt động vui chơi giải trí trên khu vực biển đảo và ven sông cũng phải dừng hoạt động từ 17 h ngày 16 tháng 7.
Kiên quyết ngăn chặn, không để các tàu thủy sản, phương tiện vận tải đường thủy nội địa và đò, lồng bè hoạt động trong thời gian có bão.